Thêm một câu chuyện chúng tôi muốn chia sẻ tới quý vị trong chương trình ngày hôm nay.
Đó là cuộc giải cứu thành công cháu bé 6 tuổi bị mắc kẹt trong đám cháy.
Và đây là hành động dũng cảm của thiếu tá công an và một thanh niên.
Nghĩa cử cao đẹp này đã nhận được sự tán thưởng của rất nhiều người dân.
Những tấm gương người tốt việc tốt như vậy càng tiếp thêm sức lan tỏa.
Về những điều tử tế ngay trong cuộc sống hàng ngày.
Ngay sau khi phát hiện một cháu bé 6 tuổi bị mắc kẹt trong đám cháy.
Tại ngôi nhà ở ngách 197/37 đường Hoàng Mai, phường Hoàng Văn Thụ.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Lập tức thiếu tá Phan Trần Trung.
Trưởng công an phường Hoàng Văn Thụ cùng anh Phan Hùng Phát.
Sinh viên Đại học Thủy lợi Hà Nội đã nhanh chóng tìm cách cứu người.
Hiện trường nó rất là hỗn độn, bản thân tôi cùng cán bộ chiến sĩ.
Thì lúc đấy là một cái suy nghĩ rất là nhanh.
Là đầu tiên làm sao mà để vào ngay được trong cái hiện trường để xử lý cái đám cháy.
Lúc đấy thì anh em mỗi người một chân một tay.
Ngoài ra thì được các dụng cụ để triển khai vào.
Để phá cửa, bản thân tôi là người đạp trực tiếp cửa để mở cửa ra.
Để vào xử lý cái đám cháy bên trong.
Cùng với cả người dân xung quanh trước đấy đã đang xử lý dở rồi.
Em mới trèo cái hàng rào để lên cái mái và phá cái mái đi.
Thì lúc phá mái nhảy xuống được thì có thêm cả anh.
Có các anh thanh niên cùng hỗ trợ để đưa cháu bé lên.
Thì cùng lúc đấy.
Các anh công an cũng vừa đến để hỗ trợ giải cứu cháu bé và dập lửa luôn.
Mặc dù may mắn không có thiệt hại về người.
Nhưng vụ cháy cũng là lời cảnh báo cho các hộ gia đình trong việc sử dụng các thiết bị điện.
Đặc biệt là các thiết bị sưởi.
Đồng thời thường xuyên quan tâm giám sát, trông coi trẻ.
Tránh để xảy ra những sự cố không mong muốn.
Đây cũng là sự bất cẩn của em để bé ở nhà một mình và bật lò sưởi.
Nên là sau này em sẽ cẩn thận hơn ạ, không để bé ở nhà một mình nữa.
Tại vì nói chung là em cũng chủ quan, em nghĩ là chỉ đi tầm 5-10 phút thôi.
Nên là cũng đã bật Zoom lên để coi con rồi.
Nhưng mà không ngờ là vì cái lò sưởi đấy nó bị bén vào đồ ở dưới.
Mới tạo ra vụ cháy.
Thì qua đây em cũng xin rút kinh nghiệm và không bao giờ để bé ở nhà một mình nữa.
Rất may mắn trong cái vụ cháy này là có người dân ở gần đây.
Và cũng là người rất là nhanh nhẹn.
Đã kịp thời là hỗ trợ cho lực lượng dân phòng, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trước khi mà chúng tôi đến.
Đã kịp thời là cứu được cháu bé.
Trong cái hoàn cảnh nguy hiểm.
Cái việc mà người dân hỗ trợ trong công tác phòng cháy chữa cháy được hiệu quả như vậy nó là điều rất là tốt.
Tinh thần dũng cảm quên mình cứu cháu bé mắc kẹt trong đám cháy dữ dội của thiếu tá Trung và anh Phát.
Đã nhận được nhiều tình cảm của hàng triệu người dân trên cả nước.
Đồng thời thể hiện một tấm lòng nhân ái và một trái tim nhân hậu.
Bởi qua hành động của những con người như vậy trong đời thường.
Sẽ giúp chúng ta hoàn toàn tin rằng lòng tốt, tình người luôn hiện hữu.
Và sẽ tiếp tục được lan tỏa rộng rãi.